Thể màu trắng nghi là ma túy và một số tài liệu đồ vật khác. Hiện công an Tân Uyên đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Lù Văn Lú để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ hỏa hoạn gây thiệt hại về người và của. Chỉ vì chủ quan, cháy nổ rất dễ xảy ra. Mới đây, hỏa hoạn bùng phát ở khu nhà chứa phế liệu khiến nhiều hộ dân sống liền kề ở quận 12, thành phố Hồ Chí Minh hoảng hốt, di rời tài sản ra ngoài vì sợ cháy lan. 9 giờ ngày 10 tháng 3, Công an quận 12, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phong tỏa, khám nghiệm hiện trường điều tra vụ cháy nhà trên đường Giang Cự Vọng, phường Trung Mỹ Tây. Theo thông tin ban đầu, trước đó khoảng 22 giờ ngày 9 tháng 3, người dân thấy khói tỏa ra bên trong căn nhà nằm trên đường Giang Cự Vọng, phường Trung Mỹ Tây, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này mọi người hô hoán, huy động bình chữa cháy mini, kéo vòi nước cùng nhau dập lửa.
Tuy nhiên, trong căn nhà chứa toàn vật liệu dễ cháy khiến lửa nhanh chóng bùng phát mạnh.
Công tác chữa cháy tại chỗ bất thành. Các nhà dân liền kề sợ cháy lan đã di rời tài sản ra bên ngoài.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12 điều nhiều phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy, chống cháy lan.
Đám cháy được dập tắt sau đó.
Ghi nhận tại hiện trường, vụ cháy thiêu dụi nhiều tài sản bên trong căn nhà.
Lực lượng chức năng cho phong tỏa hai đầu đoạn đường Giang Cự Vọng, không để người lạ ra vào khu vực này.
Theo người dân, căn nhà cháy này là nơi dùng để chứa phế liệu.
Thời điểm xảy ra cháy, bên trong căn nhà không có người, chủ căn nhà này sống gần đó.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy nhà chứa phế liệu trên đường Giang Cự Vọng, quận 12 đang được công an điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tối ngày 10 tháng 3, Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết, đơn vị đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và quyết định tạm giữ hình sự đối với 4 thanh niên và bàn giao một thanh niên cho công an huyện Phú Hòa.
Để phối hợp điều tra hai vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, người dân bức xúc việc hàng chục tủ điện, nắp hố thu nước mưa tại các dự án đầu tư hạ tầng đô thị.
Của thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên bị phá hoại, đánh cắp, làm thất thoát tài sản nhà nước, gây mất an toàn cho người dân qua lại những khu vực này.
Các thiết bị thường bị mất cắp là tủ điện, aptomat, hệ thống thanh đồng, dây đồng đấu nối.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 8 tháng 3, qua công tác tuần tra tại khu đô thị Nam Tuy Hòa.
Thuộc khu phố 1, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, lực lượng chức năng phát hiện một nhóm 5 người điều khiển ô tô 7 chỗ hiệu Toyota.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Công an phát hiện năm người này mang theo một đôi găng tay, một cây xà beng, một dao dọc giấy, một bút thử điện và hai đoạn dây dù.
Danh tính 5 đối tượng được xác định là Ngô Quang Huy, sinh năm 1997, trú tại tổ 4, ấp Tân Dương, xã Tân Thành, huyện Bình Tân, Vĩnh Long.
Cao Văn Luận sinh năm 1993, thường trú tại Mỹ Long, xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Trần Văn Huynh sinh năm 1990, trú tại ấp Bào Chấu, xã Việt Thắng, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Võ Văn Phương sinh năm 1995, trú tại ấp Tân Phú, xã Tân Bình, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Cao Văn Dũ sinh năm 2004, trú tại ấp Tân Phú, xã Tân Bình, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long cho công an huyện Phú Hòa.
Qua làm việc, năm nghi phạm thừa nhận đi xe hơi đến các tủ điện tại khu dân cư vắng người để cắt trộm dây cáp điện, thiết bị điện nhưng chưa kịp thực hiện thì bị công an phát hiện.
Những kẻ này cũng khai nhận đã thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp tài sản là các thiết bị điện trên địa bàn tỉnh Phú Yên và các tỉnh thành khác trên địa bàn toàn quốc.
Cũng với thủ đoạn như trên, gây thiệt hại lớn về kinh tế, bức xúc trong dư luận xã hội.
Ngay sau đó, Công an thành phố Tuy Hòa đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự đối với Ngô Quang Huy, Cao Văn Luận, Trần Văn Huynh, Võ Văn Phương.
Riêng Cao Văn Dũ, công an thành phố Tuy Hòa bàn giao cho công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên để phối hợp điều tra hai vụ trộm cắp tài sản khác xảy ra trên địa bàn huyện Phú Hòa.
Công an thành phố Tuy Hòa đang tiếp tục phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên điều tra mở rộng, làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn gây xôn xao trên phố Trần Cung những ngày qua, lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra thêm lỗi gây tai nạn của nữ tài xế say xỉn, mạo nhận là cháu lãnh đạo.
Qua xác minh, bà Lương Hồng Tê đang là lao động tự do, không phải là đảng viên, với mức vi phạm là 0,573 mg trên một lít khí thở.
Bà Lương Hồng Tê sinh năm 1988, trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội, sẽ bị xử phạt trong mức từ 30 đến 40 triệu đồng, tước giấy phép lái xe đến 24 tháng và tạm giữ phương tiện đến 7 ngày làm việc.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 5 tháng 3 tại phố Trần Cung, đối diện số nhà 38 Trần Cung, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, xảy ra vụ va chạm giữa ô tô con biển số 30H 119XX do bà Lương Hồng Tê, sinh năm 1988 ở Tây Hồ điều khiển.
Đi theo chiều Hoàng Quốc Việt hướng Phạm Văn Đồng.
Với xe máy biển số 30Z 568XX của ông NVA sinh năm 1999 ở quận Bắc Từ Liêm, đang dừng xe sát vỉa hè đường Trần Cung.
Sau khi xảy ra vụ va chạm giao thông, nhiều người quay và đăng clip lên các nền tảng mạng xã hội.
Bà T mạo nhận là cháu lãnh đạo Bộ Công an sau khi điều khiển ô tô va chạm với xe máy ở Trần Cung, Hà Nội.
Sau khi nhận tin báo, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 4 đã tiếp cận hiện trường và mời các bên liên quan vào bệnh viện E để lấy máu và test ma túy.
Qua kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở với nữ tài xế ô tô, bà T có nồng độ cồn là 0,573 mg trên một lít khí thở.
Ông N.V.A không có nồng độ cồn.
Liên quan đến thông tin mạng xã hội đưa về việc bà T đã lớn tiếng mắng chửi và có ý định hành hung ông NVA.
Tự nhận là cháu của một lãnh đạo Bộ Công an, một lãnh đạo đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 khẳng định.
Đây là thông tin hoàn toàn sai lệch, không có chuyện bà T là cháu của vị tướng nào cả.
Sau khi xảy ra sự việc, rất đông người dân hiếu kỳ nên đã sử dụng điện thoại để quay trực tiếp.
Đăng tải sự việc lên mạng để câu like. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra xử lý theo quy định.
Chiều ngày 11 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm sẽ xét xử phúc thẩm các bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân, Đặng Anh Quân về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Theo đó, mặc dù không kháng cáo nhưng bà Nguyễn Phương Hằng vẫn được trích xuất để tham dự phiên tòa phúc thẩm.
Chủ tọa phiên tòa cho biết phiên tòa vẫn sẽ được mở vào chiều ngày 11 tháng 3 như bình thường.
Trước đó, xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam 3 năm tù, ông Đặng Anh Quân tiến sĩ luật 2 năm 6 tháng tù.
Bà Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng, bà Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đài Nam.
Ông Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Cùng nhận mức án 1 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau đó ông Đặng Anh Quân, ông Huỳnh Công Tân, bà Nguyễn Thị Mai Nhi, bà Lê Thị Thu Hà kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan là bà Đinh Thị Lan, bà Đặng Thị Hàn Ni.
Dự kiến phiên tòa chỉ diễn ra trong một ngày.
Hội đồng xét xử phúc thẩm gồm chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Phan Đức Phương và các thẩm phán Huỳnh Thanh Duyên, Lê Thị Tuyết Trinh.
Theo nội dung vụ án, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, bà Phương Hằng và bốn bị cáo đã lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của 10 cá nhân.
Cụ thể, bà Hằng là tổng giám đốc công ty cổ phần Đài Nam tỉnh Bình Dương, được nhiều người trên mạng xã hội biết đến.
Từ tháng 3 năm 2021, bà Hằng đã sử dụng điện thoại di động, máy tính xách tay và máy quay phim đăng nhập vào 12 tài khoản mạng xã hội.
Do bà này quản lý, thực hiện nhiều buổi live stream phát ngôn trực tiếp trên mạng internet.
Có nội dung bịa đặt sai sự thật, xúc phạm nghiêm trọng uy tín, danh dự cá nhân, đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của các ông bà.
Võ Nguyễn Hoài Linh, Nguyễn Thị Mỹ Oanh, Đặng Thị Hàn Ni, Nguyễn Đức Hiển, Trần Thị Thủy Tiên, Lê Công Vinh, Huỳnh Minh Hưng, Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Thị Việt Hà, trái quy định của pháp luật.
Bị cáo Đặng Anh Quân đã tương tác tham gia bình luận trực tiếp với bà Hằng trong 11 buổi live stream, cổ vũ về tinh thần, tiếp thêm ý chí cho bà Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, trong buổi live stream ngày 24 tháng 12 năm 2021, ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín, danh dự và nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân đã thực hiện hành vi tạo lập, quản lý các trang mạng xã hội, kết nối các tài khoản mạng xã hội và internet.
Thông báo thời gian chủ đề live stream, chuẩn bị nội dung sân khấu để bà Hằng live stream và đăng tải các bài viết của bà Hằng lên các trang mạng xã hội theo chỉ đạo của bà Hằng.
Hành vi của các bị cáo Nhi, Hà, Tân và Quân là đồng phạm với vai trò giúp sức cho bà Hằng. Bà Hàn Ni cũng có kháng cáo đối với bản án sơ thẩm.
Mới đây chiều ngày 10 tháng 3, thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, đội Cảnh sát Giao thông đường bộ số 4, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định xử phạt tài xế PDM sinh năm 1988, trú tại huyện Gia Lâm, Hà Nội, 5 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 3 tháng.
Trước đó, thông qua hình ảnh được người dân ghi lại cảnh ô tô mang biển kiểm soát 29H906XX đi ngược chiều tại đường Minh Khai, đoạn qua khu đô thị Times City.
Cán bộ chiến sĩ của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 4 vào cuộc xác minh.
Qua quá trình xác minh, lực lượng chức năng xác định tài xế điều khiển phương tiện là PDM.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 4 đã mời tài xế này đến trụ sở cơ quan công an làm việc. Tài xế M thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Ngày 11 tháng 3, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ nguyên nhân người đàn ông được phát hiện tử vong trong tình trạng bị cháy đen.
Tại bãi đất trống ở phường Phú Thọ vào đêm ngày 10 tháng 3.
Nạn nhân được xác định là ông N.T.A, sinh năm 1981, ngụ Bình Dương.
Theo đó, trong lúc người dân đi ngang qua bãi đất trống cạnh quốc lộ 13, phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Phát hiện ông A tử vong trong tình trạng bị cháy đen.
Nhận tin báo, công an thành phố Thủ Dầu Một đến khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Tại hiện trường, khu vực nạn nhân tử vong vắng người qua lại, cơ thể bị cháy đen nằm bên cạnh chiếc xe máy màu đỏ. Nạn nhân sau đó được đưa về để tiếp tục phục vụ công tác điều tra. Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin.
nạn nhân sau đó được đưa về để tiếp tục phục vụ công tác điều tra
Kiểm tra, chiếc ví chứa 55 triệu đồng, một số tư trang cá nhân, một căn cước công dân, một giấy phép lái xe đều mang tên BBN.
Anh BBN cho biết, đến sân bay Nội Bài, anh vội vàng lên xe về Hà Nội mà không kiểm tra kỹ đồ trên xe đẩy.
Gần đến nhà, anh hốt hoảng phát hiện quên chiếc ví.
Lập tức vừa quay lại sân bay, anh vừa liên lạc với đội an ninh.
Chỉ ít phút sau thì nhận được phản hồi.
Mới đây, Công an phường Trường Thạnh cùng Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã bắt giữ thanh niên gây ra vụ trộm.
Ở cửa hàng điện thoại. Bước đầu công an xác định thanh niên trên đã bán tài sản trộm cắp được để lấy tiền tiêu xài.
Trước đó, anh Hà Ngọc Tài, 30 tuổi, ngụ tại phường Trường Thạnh, tp Thủ Đức cho hay.
1 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 2, tiệm điện thoại của anh trên đường Lò Lu bất ngờ bị một thanh niên đột nhập.
Thanh niên đã lợi dụng phần cửa sổ thoát hiểm phía sau cửa hàng điện thoại để leo vào.
Người này sau đó lấy đi 6 điện thoại chờ sửa chữa của khách và hàng trăm phụ kiện điện thoại.
Sau đó, kẻ trộm còn lục tủ lạnh tìm nước uống trước khi rời đi.
Sáng ngày 11 tháng 3, Công an huyện Bắc Trà My, Quảng Nam cho biết.
Đang tạm giữ Bùi Văn Trà, 28 tuổi, ngụ tại xã Trà Giang, huyện Bắc Trà My.
về hành vi làm bậy với bề gái sinh năm hai nghìn mười bốn
Trước đó ngày 6 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Trà My.
Tiếp nhận nguồn tin cháu M, sinh năm 2014, bị làm chuyện người lớn.
Trong khoảng thời gian dài từ năm 2021 đến năm 2023.
Nguồn tin trên do Công an xã Trà Giang, huyện Bắc Trà My chuyển tới để điều tra theo thẩm quyền.
Kiên quyết không để bỏ lọt tội phạm, các tổ công tác đã nỗ lực truy xét.
Xác định nghi phạm đang bỏ trốn tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
và có thông tin 2 ngày sau sẽ bỏ trốn sang Lào theo đường tiểu ngạch.
Cơ quan cảnh sát điều tra thành lập ngay tổ công tác trong đêm vào Lâm Đồng.
Phối hợp với công an huyện Đức Trọng xác định vị trí nghi phạm.
Trong đêm 5 tháng 3, công an đã bắt giữ nghi phạm Trà khi đang lẩn trốn tại dãy cà phê thuộc xã Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Cũng trong ngày 11 tháng 3, lực lượng chức năng huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum cho biết.
Đơn vị đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ tai nạn hai xe máy đấu đầu khiến hai người thiệt mạng.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 19 h 45 phút tối ngày 10 tháng 3.
Tại km 148 384 trên quốc lộ 24, đoạn thuộc thôn 3, xã Đắc Tờ Rê.
huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum.
Thời điểm trên, A Quên đang điều khiển xe máy biển kiểm soát 82B2 07563.
Theo hướng từ xã Đắc Duồng đến xã Đắc Tờ Re, huyện Con Rẫy.
khi tông vào xe máy biển kiểm soát tám mươi hai b một hai mươi tám nghìn sáu trăm sáu mươi sáu
28666 do ông A Pang, 51 tuổi, cùng chú tại xã Đắc Tờ Re cầm lái đang qua đường theo hướng ngược lại.
Vụ va chạm làm A Quên và ông A Pang tử vong tại chỗ, hai xe máy hư hỏng nặng.
Chiều 10 tháng 3, Công an huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhận được thông tin trình báo của một người dân phát hiện nhiều gói ni lông lạ trôi giạt vào bờ biển đảo Lý Sơn.
Theo đó, sáng cùng ngày, ông Nguyễn Văn Được, chú thôn Tây An Hải, huyện Lý Sơn.
Đến công an huyện Lý Sơn trình báo và giao nộp hai gói ni lông màu xám.
Nghi chứa ma túy, được gói cẩn thận trong nhiều lớp ni lông.
Hai gói ni lông này được ông Được phát hiện trong quá trình đi bắt ốc tại bờ biển phía đông bắc.
Khu vực cột mốc A10 thuộc thôn Đông An Hải, huyện Lý Sơn.
Công an huyện đã lập biên bản tiếp nhận nguồn tin và tiếp nhận hai gói nghi là ma túy.
Trọng lượng khoảng 2,2 kg từ ông Nguyễn Văn Được giao nộp.
Đồng thời công an huyện đã triển khai lực lượng tiến hành hiện trường.
Nơi ông được nhặt được hai gói nói trên.
Qua tìm kiếm, công an huyện Lý Sơn phát hiện một bao da màu đen.
Kiểm tra bên trong bao da có 22 gói được bao bọc cẩn thận nghi là ma túy.
Tiến hành cân 22 gói thu tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định khối lượng khoảng 26 kg.
Chiều ngày 10 tháng 3, Công an tp Hcm cho biết, ngày 29 tháng 2 đến ngày 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 63 bị can tại 10 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Và các doanh nghiệp thi công, cải tạo phương tiện xe cơ giới trên địa bàn nhiều tỉnh.
Thành phố trên cả nước để tiếp tục điều tra làm rõ về các hành vi nhận hối lộ.
Đưa hối lộ, môi giới hối lộ.
Giả tài liệu của cơ quan tổ chức. Các lệnh và quy định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Như vậy đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 318 bị can.
Liên quan đến các hành vi sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm với 11 tội danh.
Nhận hối lộ, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tham mô tài sản, giả mạo trong công tác, sản xuất, mua bán, trao đổi.
Tặng cho công cụ, thiết bị phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từng bước làm rõ hành vi sai phạm tiêu cực có hệ thống, được tổ chức xuyên suốt từ một số lãnh đạo.
Cục Đăng kiểm Việt Nam, phòng kiểm định xe cơ giới đến giám đốc nhiều trung tâm đăng kiểm.
Gây hậu quả đặc biệt lớn cho xã hội.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã kịp thời báo cáo Bộ Công an.
Kiến nghị cơ quan quản lý nhà nước chuyên ngành thực hiện một loạt nhóm giải pháp để nâng cao hiệu quả.
Quản lý nhà nước đối với hoạt động đăng kiểm xe cơ giới, điển hình như miễn đăng kiểm xe cơ giới lần đầu.
Giãn cách chu kỳ đăng kiểm, phân cấp phân quyền gắn với thanh tra kiểm soát chặt hoạt động đăng kiểm.
Cho các địa phương, góp phần từng bước quản lý chặt chẽ hơn hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Vừa góp phần nâng cao an toàn phương tiện và bảo vệ tính mạng con người, vừa đảm bảo quyền.
Lợi ích hợp pháp của người dân và doanh nghiệp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày mười tháng 3, Công an tỉnh Hà Giang cho biết khoảng 21 h ngày chín tháng 3, tại tuyến đường đôi thuộc thôn Lâm Đồng.
Xã Phương Thiện, thành phố Hà Giang, lực lượng.
Năng phát hiện khoảng 30 đối tượng điều khiển xe máy có dấu hiệu càn quấy, tụ tập đánh nhau gây rối trật tự công cộng.
Nhóm này cầm theo hung khí như dao, kiếm tự chế, dao phóng lợn, tuyếp nước, vỏ chai bia.
Ngay sau đó, công an thành phố Hà Giang đã huy động các lực lượng phối hợp cùng công an hai xã Phương Độ, Phương Thiện.
Tiến hành tạm giữ 19 đối tượng, 13 phương tiện xe máy và một số hung khí.
Quá trình đấu tranh ban đầu, công an xác định các đối tượng trên thuộc hai nhóm thanh thiếu niên.
Học sinh ở các xã Phương Độ, thành phố Hà Giang và Cao Bồ, Phú Linh, Ngọc Linh, Thuận Hòa, huyện Vị Xuyên.
Trước đó khoảng 4 ngày, các đối tượng có mâu thuẫn nên hẹn nhau để giải quyết.
Hiện tại công an thành phố Hà Giang đang tiếp tục xác minh làm rõ đối với hơn 20 đối tượng bỏ trốn.
Dropshipping là hình thức bán lẻ mà người bán không cần lưu trữ sản phẩm của mình trong kho.
Thay vào đó, người bán chỉ cần chuyển các đơn hàng và chi tiết khách hàng mua sản phẩm tới nhà sản xuất.
Hoặc đơn vị cung ứng sản phẩm.
Tâm vào quảng bá sản phẩm, những việc còn lại đơn vị cung cấp sản phẩm phụ trách.
Khi khách hàng đặt mua sản phẩm, các nhà bán lẻ sẽ thông báo cho đối tác dropshipping.
Nhà sản xuất hoặc nhà bán buôn.
Những đơn vị này sẽ đóng gói và vận chuyển sản phẩm cho khách hàng.
Đối tác vận chuyển sẽ tính phí cho từng đơn hàng.
Trong thời đại công nghệ số hiện nay, dropshipping được rất nhiều cá nhân và tổ chức lựa chọn.
Vì sự tinh gọn của mô hình này.
Từ những doanh nghiệp quy mô lớn tới những bà mẹ bỉm sữa muốn kiếm thêm thu nhập.
đều có thể tham gia hình thức này.
Các đối tượng lợi dụng mô hình kinh doanh này để rụ rỗ nhiều nạn nhân tham gia.
Sau đó chiếm đoạt tiền của người bán hàng.
Chị N tìm công việc bán hàng mới trên mạng nên đã chủ động nhắn tin vào trang Taobao VN Store.
Và được Trang cho mã vạch Zalo của nhân viên hỗ trợ.
Chị N tạo cửa hàng và chọn sản phẩm trên trang Taobao muốn bán.
Có đơn đặt hàng, chị N phải gửi lệnh thanh toán bằng đô la Mỹ trên ứng dụng các đối tượng cung cấp.
Và quy đổi thành tiền Việt và chuyển cho các đối tượng.
Khi số lượng đơn hàng khách đặt quá lớn, chị N không đủ khả năng tài chính để thanh toán.
Nên muốn rút vốn nhưng được yêu cầu phải thanh toán tất cả các đơn hàng mới được hoàn vốn.
Các đối tượng lấy lý do thanh toán đủ các hóa đơn, đạt doanh thu 10.000 usd.
ủng hộ trẻ em nghèo để yêu cầu chị N nộp thêm tiền.
Chị đã chuyển cho các đối tượng và bị chiếm đoạt 340 triệu đồng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội khuyến cáo.
Người bán hàng online, đặc biệt là các cá nhân kinh doanh chưa từng giao dịch với các đối tác.
Cần thận trọng, xác minh kỹ thông tin khi tham gia mô hình kinh doanh dropshipping và thực hiện giao dịch chuyển tiền.
Thận trọng khi đứng trước cơ hội nhận được lợi nhuận lớn nhờ vào các ứng dụng kinh doanh trực tuyến.
Khi gặp các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần liên hệ cơ quan công an để giải quyết kịp thời vụ việc theo quy định.
Tháng 3, Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Cụ thể, sáng cùng ngày, Đặng Đình Hải, 46 tuổi, ngụ thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Lái xe tải mang biển số 49C 32574 trên tỉnh lộ 725 từ thành phố Bảo Lộc và xã Bờ Lá, huyện Bảo Lâm.
Khi đến thị trấn Lộc Thắng thì tông vào xe máy do chị Nguyễn Thị Ngọc Hát, 23 tuổi, ngụ tại thôn Đông La, xã Lộc Đức, huyện Bảo Lâm.
Điều khiển đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh làm xe máy bị hất văng vào lề đường bên phải, khiến chị Hát tử vong tại chỗ.
Sau khi tông vào xe máy, xe tải tiếp tục chạy khoảng 30 mét về phía trước mới dừng lại.
Vào khoảng 13 h 30 chiều ngày 10 tháng 3, tại cơ sở kinh doanh dịch vụ tiệc cưới, hội nghị, tổ chức sự kiện.
Địa chỉ số 2 ngách 93 trên 15 phố Yên Sở, bất ngờ bốc hỏa, ngọn lửa bốc lên ngùn ngụt, cháy lan sang căn nhà 7 tầng liền kề.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận Hoàng Mai.
Phối hợp công an phường Yên Sở và người dân đã nhanh chóng xử lý, khoanh vùng, chữa cháy và tìm kiếm cứu hộ.
Đến 13 h 50 phút ngọn lửa cơ bản được khống chế. Sau khi dập tàn, đến 14 h 30 phút vụ cháy được dập tắt hoàn toàn.
May mắn không có thương vong về người, về tài sản đang được thống kê. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.
Ngày 10 tháng 3, Công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị cho biết, đơn vị đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa xảy ra trên địa bàn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ trinh sát, tổ công tác của công an huyện đã khống chế, bắt giữ hai đối tượng.
Lê Quang Hát trú tại khóm Vĩnh Đông, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Và Nguyễn Công Quy, chú tại thôn Bích La Trung, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện nhiều gói ma túy được đựng trong bì màu trắng.
Bên ngoài có ký hiệu chữ A được các đối tượng dùng băng keo dán quanh vùng bụng.
Các đối tượng mặc áo khoác dày ở bên ngoài phủ lên nhằm che giấu hành vi của mình.
Qua khám xét nhanh, công an phát hiện gần 12 viên nén là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Được hai đối tượng cất giấu trong người. Ngày
Tháng 3, thông tin từ Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vừa tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Gồm Lê Hoàng Nghĩa và Nguyễn Đình Kha, cùng 24 tuổi, ngụ tỉnh Tiền Giang.
Tối 8 tháng 3, chị PTKH 35 tuổi, ngụ tại xã Tân Phú, thị xã Cai Lậy, Tiền Giang.
Điều khiển xe gắn máy trên tỉnh lộ 874 đi đến huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Khi chị đến cầu Tân Phú thuộc ấp Tân Hòa, xã Tân Phú, thị xã Cai Lậy.
Thì bị hai đối tượng này đi xe máy cùng chiều vượt lên áp sát buộc chị Hát dừng xe.
Sau đó cả hai dùng dao đe dọa chị Hát để cướp chiếc xe gắn máy.
Một ba lô mà chị mang theo bên trong có nhiều giấy tờ tùy thân.
Hơn 1 triệu đồng tiền mặt và một điện thoại di động iPhone 13 Pro Max.
Gây án xong, cả hai đối tượng nhanh chân tẩu thoát.
Tiếp theo sẽ là một thông tin liên quan đến y tế.
Thông tin từ Bệnh viện E cho biết, bệnh viện vừa cứu sống cô gái 26 tuổi.
Quê Thanh Hóa, bị xe tải 1,5 tấn chở hàng đè qua người làm vỡ khung chậu phức tạp.
Vỡ bàng quang, đa gãy xương.
Khi được trở đến cấp cứu tại Bệnh viện E Hà Nội, nạn nhân đang ở trong tình trạng nguy kịch.
Sốc đa chấn thương, đau bụng dữ dội, nhịp thở nhanh và yếu.
Vùng bụng có mảng bầm tím do tụ máu, cẳng bàn chân hai bên biến dạng.
Ngay lập tức, toàn bộ các y bác sĩ của kíp trực đã nhanh chóng cấp cứu người bệnh.
Sau khi thực hiện các xét nghiệm chụp chiếu cần thiết.
Các bác sĩ đã hội chẩn liên chuyên khoa và phẫu thuật cấp cứu ngay để cứu sống người bệnh.
Một ekip cấp cứu được báo động đỏ để giành giật sự sống cho cô gái trẻ.
Các bác sĩ cân nhắc và lựa chọn phương án vừa thực hiện phẫu thuật xử lý vỡ bàng quang.
Đồng thời kiểm soát các tổn thương khác trong ổ bụng như cơ quan sinh dục.
cơ quan tiêu hóa và cố định tạm thời khung xương chậu, xương gãy của người bệnh.
Tuy nhiên, điều khó khăn nhất là cô gái quá nhẹ cân, chỉ nặng 35 kg.
Lại gặp cùng lúc nhiều tổn thương rất nguy hiểm, mất máu nhiều.
Nên bắt buộc phải huy động lượng máu lớn để cấp bù, khoảng 3 lít máu giúp ổn định thể trạng.
Bác sĩ chia sẻ, đây là ca phẫu thuật phức tạp, nạn nhân chưa có gia đình.
Nên các bác sĩ đã lựa chọn phương án can thiệp bằng phẫu thuật nội soi qua ổ bụng.
Để khâu lỗ thủng bàng quang cho người bệnh.
Vì đây là phương pháp phẫu thuật ít xâm lấn, giúp người bệnh nhanh hồi phục.
Tránh phải chịu một cuộc phẫu thuật mở bụng với đường mổ lớn và nhiều nguy cơ tai biến đi kèm.
Sau một tuần mổ cấp cứu, bệnh nhân tương đối ổn định.
Một ekip bác sĩ chấn thương chỉnh hình đã lên phương án phẫu thuật xử lý tổn thương khung chậu.
Gãy xương phức tạp ở cả hai chân của nạn nhân.
Sau ca mổ căng thẳng và kéo dài 6 giờ, người bệnh đã phục hồi tốt.
Hiện đang được hướng dẫn tập vật lý trị liệu để sớm đi đứng trở lại bình thường.
Theo đại diện lãnh đạo bệnh viện E, đây là một trong nhiều ca bệnh nguy hiểm được cấp cứu thành công.
Minh chứng cho sự phối hợp nhịp nhàng, kịp thời giữa các chuyên khoa của bệnh viện.
Đã góp phần quan trọng trong nhận định chẩn đoán và đưa ra phương hướng điều trị kịp thời.
Để cứu sống bệnh nhân một cách ngoạn mục.
Tối ngày 10 tháng 3, tại quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Vinh, Nghệ An.
Đoàn Cảnh sát cơ động Kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Đã có màn biểu diễn phục vụ công chúng với nhiều kỹ thuật khó đặc sắc.
Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Được thành lập với chức năng, nhiệm vụ chính là trực tiếp huấn luyện, sử dụng ngựa.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, tổ chức đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ, chiến sĩ làm công tác quản lý, huấn luyện và sử dụng ngựa.
Tổ chức chăm sóc và thực hiện các nhiệm vụ theo chương trình, kế hoạch được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Giống ngựa được lựa chọn làm kỵ binh có sức khỏe tốt, khả năng thích nghi cao với điều kiện khắc nghiệt.
Có thể tác chiến, vận chuyển vũ khí, quân trang, quân lương, cứu nạn cứu hộ ở các địa bàn địa hình phức tạp.
Vùng sâu vùng xa mà các phương tiện ô tô, xe máy, phương tiện đặc trủng không thể cơ động được.
Tổ chức tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự tại các thành phố, điểm du lịch.
Trải qua hơn 4 năm thuần phục và huấn luyện, từ những con ngựa hoang dã đã trở thành ngựa nghiệp vụ.
Có tính kỷ luật, dưới sự điều khiển của cán bộ chiến sĩ, thực hiện nhuần nhuyễn động tác.
Kỹ năng phục vụ công tác tấn công trấn áp các loại tội phạm, kỹ thuật điều khiển ngựa chạy đại giải phóng hai tay.
Đây là kỹ thuật khó, đòi hỏi cán bộ chiến sĩ phải có tinh thần dũng cảm.
Thường xuyên luyện tập mới có thể vừa điều khiển ngựa, vừa sử dụng các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ khi ngồi trên lưng ngựa.
Là động tác cơ bản đầu tiên để huấn luyện các nội dung kỹ chiến thuật chiến đấu.
Kỹ thuật điều khiển ngựa nằm.
Đây là kỹ thuật khó, thực hiện sự phối hợp nhịp nhàng giữa cán bộ chiến sĩ và ngựa nghiệp vụ.
Nội dung huấn luyện này được áp dụng vào quá trình thực tiễn chiến đấu.
Lực lượng kỵ binh triển khai đội hình, điều khiển ngựa nằm, phục kích.
Đánh bắt đối tượng trên các địa bàn rừng núi ít có vật che khuất.
Chương trình biểu diễn của Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Nằm trong chương trình nghệ thuật Sáng mãi lời dạy của Bác.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm Công an Nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Một tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2024.
Và Công an tỉnh Nghệ An đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Hoa gạo hay còn gọi là mộc miên là một trong những loài hoa mang đến nhiều cảm xúc cho bao người.
Cứ mỗi khi nhìn thấy hoa gạo khoe sắc đỏ rực.
Dẫu là lần đầu tiên hay chẳng phải như thế.
Dường như ai ai cũng dâng trào những chuỗi cảm xúc bâng khuâng, xao xuyến đến lạ lùng.
Mỗi độ tháng 3 về, có dịp đi qua cầu Hà Nha thuộc xã Đại Hồng, huyện Đại Lộc, Quảng Nam.
Du khách sẽ ngỡ ngàng với cây hoa gạo nở hoa đỏ rực giữa bãi bồi sông Vu Gia.
Du khách đi từ Đà Nẵng lên các huyện Nam Giang, Phước Sơn, Quảng Nam.
Qua cầu Hàn Nha thuộc xã Đại Hồng, huyện Đại Lộc.
Nhìn về bên phải sẽ thấy cây hoa gạo đang mùa trổ hoa đỏ rực một góc trời.
Giữa bãi bồi rộng lớn với những ruộng ngô, khoai, đậu tương.
Những người cao niên ở đây cho biết cây hoa gạo đã có khoảng 100 năm trước.
Khi họ đến đây, cây hoa gạo này đã có. Cây hoa gạo cũng là ký ức tuổi thơ của nhiều người dân ở đây.
Đi xa về đúng dịp hoa gạo nở là kỷ niệm thời thơ ấu ùa về, nhớ những lúc nô đùa dưới tán cây.
Đến hết tháng 2 âm lịch, hoa gạo tàn dần, thay vào đó là lá non bắt đầu ra.
Những đọt non mơn mởn vươn lên hít thở khí trời.
Chờ đến năm sau lại tiếp tục hiến dâng cho đời những đóa hoa đỏ thắm.
Người dân ở đây gọi hoa gạo là lộc trời tự nhiên.
Theo người dân, cây hoa gạo này rất linh thiêng nên họ bảo vệ rất kỹ.
Không có ai chặt phá hay xâm phạm đến cây.
Do được bảo vệ nên đến nay cây hoa gạo phát triển rất to, gốc cây gần 10 người ôm mới xuể.
Tán xòe rộng che mát cả một vùng.
Khi hoa gạo nở cũng là lúc lũ chim rủ nhau về hót líu lo cả ngày.
Gặp cơn gió thoảng qua, hoa gạo rơi lã chã tạo thành những cơn mưa hoa.
Cầu Hà Nha, dòng Phu Sa và bãi bồi rộng lớn với ruộng vườn của người dân tạo nên khung cảnh tuyệt đẹp nơi đây.
Mỗi năm chỉ có một lần vào mùa xuân, cây gạo nở hoa là dịp để người dân.
Du khách chiêm ngưỡng vẻ đẹp của thiên nhiên, của đất trời.
Thưa quý vị, được thiên nhiên ban tặng nhiều tiềm năng, lợi thế để phát triển du lịch sinh thái.
Tuy nhiên, sau thời gian dài hoạt động kém hiệu quả, không được đầu tư.
Khu du lịch sinh thái nước khoáng Sơn Kim Hà Tĩnh trở nên nhếch nhác hoang tàn.
Khu du lịch sinh thái nước khoáng nóng Sơn Kim, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Được đầu tư hàng chục tỷ đồng trên diện tích khoảng 10 ha vào năm 2000.
Nơi đây được thiên nhiên ban tặng nhiều tiềm năng, lợi thế để phát triển du lịch sinh thái.
Đặc biệt là nguồn nước khoáng nóng.
Tuy nhiên, sau khi đi vào hoạt động, lượng khách giảm dần.
Từ đó khu du lịch ngừng đón khách đến tham quan, nghỉ dưỡng và bị bỏ hoang đến nay.
Do không được bảo dưỡng nên nhiều hạng mục tại khu du lịch sinh thái nước khoáng nóng Sơn Kim.
Hư hỏng theo thời gian.
Dọc theo các lối đi, hành lang, dãy nhà cỏ cây mọc um tùm.
Nước khoáng nóng ở khu du lịch này được Bộ Khoa học và Công nghệ đánh giá.
Là một trong những mỏ nước khoáng tốt nhất phía Bắc Việt Nam.
Nước khoáng nóng vừa có tác dụng giúp duy trì trạng thái cân bằng của cơ thể khi tắm.
Vừa giảm stress và mang lại cảm giác thư thái dễ chịu cho du khách.
Đại diện Ủy ban Nhân dân xã Sơn Kim 1 cho biết, khu du lịch sinh thái nước khoáng nóng Sơn Kim.
Có lợi thế về nguồn nước, tuy nhiên việc đầu tư không hiệu quả dẫn tới bị bỏ hoang nhiều năm nay.
Khu vực này đang nằm trong quy hoạch của tỉnh về việc xây dựng khu đô thị nước sốt.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, khu bảo tồn thiên nhiên Nà Hẩu ở Yên Bái là nơi định cư lâu đời của bà con dân tộc Mông.
Rừng là nguồn sống, là mái nhà che chở, là chỗ dựa tinh thần của cả cộng đồng.
Rừng cũng tạo nên cuộc sống ấm no, hạnh phúc, bình yên.
Do vậy, để bảo vệ tốt những cánh rừng nguyên sinh, hàng năm bà con người Mông ở xã Nà Hẩu.
Đã tổ chức Tết rừng với nhiều nghi thức độc đáo.
Tết rừng hay còn gọi là cúng rừng đã có từ khi người Mông di cư đến Nà Hẩu, lập làng, lập bản.
Và trở thành nét sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng dân gian, tạo ra sắc thái văn hóa riêng của người Mông.
Theo truyền thống, Tết rừng Nà Hẩu sẽ được tổ chức tại ba khu vực rừng thiêng của ba thôn.
Khuy, Trung Tâm và Bản Tát của xã Nà Hẩu, huyện Văn Yên.
Đây là khu rừng đẹp nhất của xã, có nhiều cây to quý hiếm, nhiều động vật đến trú ngụ.
Người dân gọi là khu rừng cấm.
Tết rừng có ý nghĩa cảm tạ trời đất, cảm ơn thần rừng, thần núi, cầu mong các vị thần che chở.
Bảo vệ và giúp người Mông Nà Hẩu có cuộc sống mạnh khỏe, hạnh phúc và bình yên.
Cho gia súc gia cầm phát triển, cho sự trường tồn của các dòng họ.
Cũng như những cánh rừng nguyên sinh luôn xanh tốt.
Để chuẩn bị cho Tết rừng, nhân dân trong thôn và thầy Mo phải dành nhiều ngày chuẩn bị.
Như lựa chọn con lợn đực lông màu đen to đẹp, con gà trống màu trắng và con gà mái tơ.
Những con gà này được chọn một cách kỹ lưỡng từ màu đỏ tươi, chân vàng đủ các ngón, lông mượt.
Xôi ngũ sắc mang đủ sắc màu hoa văn, họa tiết của trang phục dân tộc Mông.
Ngoài ra, nhân dân trong thôn cùng nhau phát dọn, vệ sinh môi trường khu vực cúng rừng, trang trí điểm cúng.
Phần cúng gồm lễ cúng đồ sống và đồ chín.
Mở màn, thầy Mo sẽ thổi tù và mời thần rừng cùng các vị thần linh ở bốn phương tám hướng.
Về chứng giám lòng thành của cộng đồng dân bản.
Sau khi cúng xong, thầy Mo quỳ lạy bốn hướng tạ ơn thần rừng và các vị thần linh.
Rồi thay mặt dân bản tiễn các vị thần linh về.
Và một lần nữa nhắc lại mong ước của dân bản là luôn được các vị phù hộ cho mạnh khỏe, mùa màng bội thu.
Kết thúc phần nghi lễ cúng chính, tại các điểm cúng rừng, thầy Mo và người dân trải lá rừng ra ngồi xuống.
Để họp làng đánh giá tình hình bảo vệ rừng năm qua và cùng thề giữ rừng.
Dưới sự dẫn dắt của trưởng thôn, tất cả bà con đồng loạt giơ tay lên cao ba lần để thề và cùng hô.
Bè Mông Thoàng Trì Dố Dông Cu Giống, nghĩa là người Mông đoàn kết giữ lấy rừng.
Sau nghi thức thề giữ rừng, trưởng thôn và nhân dân bầu ra tổ tự quản bảo vệ rừng năm mới của thôn.
Gồm 4 người đàn ông là những người mạnh mẽ, am hiểu về cây rừng và hiểu tập quán của bà con trong thôn.
Tổ tự quản mới sẽ nhận bàn giao công việc từ tổ tự quản của năm trước.
Sau đó thầy Mo và trưởng thôn sẽ phát lộc cho tổ tự quản mới, gồm đầu gà, cánh gà, chân gà và hàm lợn.
Với mục đích để đánh dấu các khu vực rừng cấm do địa bàn thôn quản lý.
Tổ tự quản sẽ theo dõi hoạt động của dân bản trong suốt năm, kịp thời nhắc nhở những hộ vi phạm.
Làm công tác hòa giải tranh chấp trong nhân dân theo tục lệ của thôn và quy định của pháp luật.
Sau khi bầu xong tổ tự quản của năm, tại điểm cúng rừng, nhân dân sẽ tổ chức ăn Tết trên rừng.
Mỗi người dân khi đến sẽ mang theo một cái bát, một đôi đũa.
Đàn ông mang thêm theo chai rượu, phụ nữ mang theo hộp cơm, muối ớt.
Cùng với thực phẩm mang theo, lợn gà cúng xong sẽ được chia thành các phần để mọi người cùng chung vui.
Từ những nghi lễ ban đầu, ngày nay Tết rừng Nà Hẩu đã được phát triển thành lễ hội.
Thu hút đông đảo người dân và du khách đến địa phương, góp phần phát triển du lịch cộng đồng.
Mới đây sáng ngày 10 tháng 3, người dân bảng Pác Bó ở xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Tổ chức nghi lễ lấy nước ở suối Lenin, khai hội về nguồn Pác Bó năm 2024.
Dịp này, tỉnh Cao Bằng cũng đón nhận quyết định công bố di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Với nghề dệt thổ cẩm của người Tày và bằng xếp hạng di tích lịch sử cấp tỉnh.
Đối với hang Ngườm Cảng và đền thờ Nùng Trí Cao.
Nghi lễ lấy nước đầu nguồn Pác Bó và rước nước không chỉ thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Mà còn là một nét văn hóa mang đậm bản sắc địa phương.
Nghi lễ mở đầu cho chương trình lễ hội về nguồn Pác Bó năm 2024 do huyện Hà Quảng phối hợp với Sở Văn hóa.
Thể thao và Du lịch tỉnh Cao Bằng tổ chức tại khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó.
Tại lễ hội về nguồn Pác Bó năm nay, Ủy ban nhân dân huyện Hà Quảng còn tổ chức hội thi bò xuân.
Giải Việt giã về nguồn Pác Bó năm 2024, không gian giới thiệu văn hóa, ẩm thực của các xã, thị trấn, trưng bày ảnh văn hóa người Nùng Vẻn.
Đến với lễ hội, người dân du khách còn được trải nghiệm, tham quan các hoạt động trình diễn nghề truyền thống như làm hương thảo mộc.
Làm bánh khẩu sơ ly, trình diễn các công đoạn dệt thổ cẩm luống nọi, cùng hòa mình vào các trò chơi dân gian như tung còn, lầy cỏ, đi cà kheo, guốc ván.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hà Quảng, trưởng ban tổ chức lễ hội về nguồn Pác Bó năm 2024 cho biết.
Lễ hội về nguồn Pác Bó 2024 có sự tham gia đông đảo của nhân dân các dân tộc trên địa bàn huyện Hà Quảng và các vị khách mời từ thành phố Tịnh Tây của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Lễ hội năm nay còn được sự ủng hộ của đông đảo nhân dân trong việc tổ chức sự kiện một cách trọng thể, góp phần lan tỏa trên toàn huyện Hà Quảng cũng như toàn tỉnh Cao Bằng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.